Là một con ngõ với bề dày hàng trăm năm lịch sử, ngõ Tạm Thương không chỉ thu hút du khách bởi vẻ đẹp truyền thống.
Mà con ngõ nhỏ bé này lại có mối liên hệ đặc biệt với đỉnh Yên Thái, nơi thờ Nguyên Phi ỷ Lan hay linh nhân Phù Thánh Hoàng Thái Hậu.
Phi tần của Hoàng đế Lý Thánh Tông và cũng là sinh mẫu của Hoàng đế Lý Nhân Tông.
Đây là một trong những di tích tiêu biểu với những giá trị văn hóa lịch sử mang đậm hồn cốt Thăng Long Hà Nội.
Còn được bảo tồn lưu giữ cho đến ngày nay.
Đình Yên Thái hay còn gọi là Quán Linh Từ là một ngôi đình cổ có cách đây hơn 300 năm, xưa thuộc xã An Thái.
Huyện Thọ Xương, Phủ Hoài Đức, nay là số 8 ngõ Đặng Thương, phường Hàng Gai, Hà Nội.
Ngoài những giá trị về kiến trúc ra thì đình Yên Thái còn được biết đến về câu chuyện của Nguyên Phi ỷ Lan.
Người được dân gian tôn làm quốc mẫu.
Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, năm Quý Mùi 1000.
Vua Lý Thánh Tông khi ấy đã 40 tuổi vẫn chưa có con trai nối dõi.
Nhà vua đi khắp chùa chiền các nơi để cầu tự.
Một lần vua đến chùa Dâu Keo, khi ngự giá tới trang Thổ Lỗi.
Dân làng nô nức ra xem thì có một người con gái vẫn hái dâu bên cạnh gốc lan.
Vua bèn truyền gọi nàng đến hỏi.
Thấy nàng đối đáp linh hoạt, thông minh, lại xinh đẹp, đoan trang.
Nhà vua bèn rước nàng về cung Động Tiên thuộc phường Kim Cổ, huyện Thọ Xương.
Và đặt tên là Ỷ Lan.
Thời gian ở cung Động Tiên, Nguyên Phi ỷ Lan đã dựng quán Đồng Thiên trong khu vực cung điện.
Sau này quán được rời sang thôn An Thái và chuyển thành ngôi đình thờ bà Nguyên Phi.
Chính là đình Yên Thái hiện nay.
Đình Yên Thái được xây dựng kiểu chữ công với ba gian tiền tế.
Một gian ngoại cung nối liền với ba gian hậu cung.
Ngôi đình có kiến trúc độc đáo mang tính nghệ thuật cao.
Thể hiện ở những bộ khung vì kèo được làm theo kiểu thượng.
Trồng giường giá chiêng, hạ kẻ truyền.
Và nhiều bức chạm nổi, chạm lộng với đề tài tứ linh, rồng cuốn thủy.
Đây là nơi thờ ngài Nguyên Phi ỷ Lan.
Là một trong những nữ bậc lưu kiệt xuất trong lịch sử Việt Nam.
Nguyên phi Ỷ Lan đã hai lần buông rèm nhiếp chính giúp vua Lý Thánh Tông đánh giặc.
Với những tài năng đức độ và cống hiến to lớn cho đất nước.
Đức Nguyên Phi Ỷ Lan được xưng tụng là Lý Đại Mẫu Nghi.
Và được dân làng Yên Thái tôn làm thành hoàng làng.
Nguyên Phi ỷ Lan tên thật là Lê Thị Khiết.
Sinh ngày 7 tháng 3 năm Giáp Thân 1044.
Người Hương Thổ Lỗi, còn gọi là làng Sủi.
Xưa thuộc huyện Gia Lâm, phủ Thuận An, tỉnh Bắc Ninh.
Nay thuộc xã Phú Thị, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Trong những năm trị vì đất nước.
Nguyên Phi ỷ Lan đã có nhiều chính sách đem lại ấm no, hạnh phúc, yên vui cho nhân dân Đại Việt.
Bà cũng là người tinh thông Phật Pháp.
Và có những đóng góp to lớn trong việc mở mang, xây dựng chùa chiền.
Ngày 25 tháng 7 năm Đinh Dậu, tức năm 1100.
Bà mất được dâng thụy, tên hèm sau khi qua đời là Phù Thánh Linh Nhân Hoàng Thái Hậu. Cửa cung thờ mẫu ấy, thường bên ngoài là có hoành vi câu đối, thì giá trị nhất cái bức hoành vi kia, Đồng Quản Thiên Thu. Đồng Quản thì ông nhà văn Chu Huy ông dịch ra là cây bút đỏ, còn Thiên Thu là nghìn năm. Thế thì khi mà người ta hiểu được nghĩa rồi thì người ta nói là vị thần thờ trong cung.
Và đặc biệt, di tích còn bảo lưu được 10 đạo sắc quý. Với sự tôn nghiêm và vẻ đẹp tương xứng với nhân vật lịch sử.
Nguyên Phi Ỷ Lan, di tích lịch sử cấp quốc gia đình Yên Thái.
Thực sự trở thành niềm tự hào của đất Thăng Long Hà Nội.
Và trở thành điểm đến thu hút đông đảo khách tham quan.
Với những giá trị văn hóa lịch sử.
Năm 1995, đình Yên Thái đã được Bộ Văn hóa Thông tin.
Nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.